Công an Thành phố Hồ Chí Minh và công an địa phương làm thủ tục cấp giấy đi đường cho doanh nghiệp, cá nhân kể cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an Thành phố Hồ Chí Minh thông tin, để đảm bảo yêu cầu tiến độ cấp giấy đi đường phục vụ doanh nghiệp, hộ kinh doanh mở cửa hoạt động.
Công an thành phố đã chỉ đạo công an địa phương phải tham mưu cho Ủy ban nhân dân có hướng dẫn, tổ chức tiếp nhận hồ sơ làm thủ tục cấp giấy đi đường cho người dân.
Đồng thời, công an địa phương phải trực xuyên suốt bao gồm cả thứ Bảy và Chủ nhật và phải giải quyết trong ngày các thủ tục cấp giấy đi đường.
Tính đến sáng hôm nay ngày 19 tháng 9, Việt Nam đã điều trị khỏi hơn 448.000 ca COVID-19 trên tổng số 677.023 ca mắc.